Cũng nằm trong vùng ảnh hưởng của mưa lũ, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk hiện có tới hơn 400 ngôi nhà bị ngập lụt.
Quyết tâm bảo vệ an toàn tính mạng cũng như tài sản của nhân dân.
Những ngày qua, lực lượng công an huyện đã triển khai 100% quân số.
Ứng trực ngày đêm để kịp thời giải cứu người dân từ các vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được khi lực lượng công an huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đang triển khai lực lượng tìm ứng cứu 14 người dân đi canh tác.
Ở các tròi dãy bị nước lũ bất ngờ đổ về cô lập, không thể trở về với gia đình.
Sau nhiều giờ đồng hồ vượt nước lũ chảy xiết.
Lực lượng công an đã tiếp cận đưa được 14 người dân này về đến nơi an toàn.
Nhà mình có 5 người, sáng nay tối qua nước mưa nhiều, sáng nay nước dâng lên cao.
Hôm nay công an xã cũng đi vào cứu em ấy, với gia đình với mấy người cũng thoát nạn.
Mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày.
Từ thượng nguồn đổ về bất ngờ đã khiến hàng trăm hộ dân ở huyện Ea Súp phải hứng chịu thiệt hại nặng nề.
Hôm qua là cũng mưa cũng dai dẳng.
Xong thì tầm 8 giờ là bắt đầu nước lên là lên nhanh, không kịp rửa tay.
Nhất là trâu bò, gà qué là trôi đi hết.
Lực lượng công an huyện đã là hết sức nỗ lực cố gắng.
Từng đồng chí cán bộ chiến sĩ.
Là có cái tinh thần rất cao để rồi là giúp dân trong cái đợt lũ vừa qua là cái lượng nước nó đổ về rất lớn, chảy xiết, cho nên là cái lực lượng là trong quá trình vận chuyển cho người dân cũng hết sức là khó khăn.
Nhưng mà xác định là cái nhiệm vụ của lực lượng công an là phải cứu giúp dân.
Cho nên là anh em cán bộ chiến sĩ là hết sức là quyết tâm.
Thì xuất phát đó thì ngay từ ban đầu là chúng tôi đã triển khai 100% quân số ở công an huyện và công an các xã.
Để rồi là đưa người dân cũng như là cái tài sản từ những cái vùng ngập đến nơi an toàn.
Cho đến bây giờ thì cái lượng.
Nước đã rút thì chúng tôi đã chỉ đạo các lực lượng công an.
Đoàn thanh niên, phụ nữ, công đoàn và công an các xã thì tập trung phối hợp với các cơ quan ban ngành.
Để rồi là cái thu hoạch cái diện tích lúa mà bị ngập trong cái đợt lũ vừa qua.
Và cái diện tích hoa màu cũng như là khắc phục sửa chữa nhà ở.
Tổng số cái đợt lụt vừa rồi là 390 nhà dân bị ngập.
Cho nên là phối hợp với các lực lượng để rồi giúp dân.
Để rồi khắc phục hậu quả thiên tai để rồi ổn định cuộc sống.
Tính đến nay.
Tại huyện Ea Súp đã có gần 400 ngôi nhà bị ngập lụt.
Trong đó xã Cư Cơ Bang có 21 hộ.
Thị trấn Ea Súp 20 hộ.
Xã Ea Rốc.
79 hộ, Ea Bung 58 hộ.
Xã Gia Lơi 12 hộ.
Tất cả các hộ này đều được lực lượng công an huyện và chính quyền địa phương.
Tổ chức sơ tán người và tài sản đến nơi an toàn.
Về sản xuất nông nghiệp.
Mưa lũ đã gây thiệt hại gần 2.000 hecta lúa và hoa màu.
Hơn 11 hectare ao cá bị ngập.
Trên 900 con gia súc.
Gia cầm bị nước lũ cuốn trôi.
Hiện công an huyện Ea Súp đang tổ chức lực lượng tích cực hỗ trợ người dân.
Khắc phục những khó khăn do mưa lũ gây ra.
Phối hợp cùng quân đội và chính quyền địa phương.
Tổ chức thu hoạch lúa hoa màu.
giúp người dân sớm ổn định cuộc sống sau lũ